Tại thành phố Hồ Chí Minh, hiện nay việc tích hợp quá trình giải quyết thủ tục đăng ký hộ kinh doanh chỉ trong vòng 4 giờ đã giúp nhiều người dân tiết kiệm chi phí và thời gian đi lại.
Cơ quan nhà nước thì cũng giảm bớt thủ tục và tiết kiệm được nhiều chi phí hành chính.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại quận 3.
Nếu trước đây, việc cấp giấy chứng nhận hộ kinh doanh phải tiến hành trong 3 ngày, 2 ngày sau mới cấp mã số thuế.
Thì giờ đây quá trình này đã được tích hợp thực hiện và giải quyết trong vòng 4 giờ.
Đây là sự thay đổi tích cực và nhận được sự đồng tình của nhiều người dân.
Năm 2018, quận 3 tiếp nhận hơn 117.000 hồ sơ, đã giải quyết đúng hạn hơn 115.000 hồ sơ.
Ban hành 8 thư xin lỗi đến các tổ chức, cá nhân đối với hồ sơ quá hạn.
Đối với cấp phường, thí điểm giải quyết thủ tục.
Hành chính theo thời gian rút ngắn như đăng ký kết hôn từ 3 ngày rút còn 2 ngày.
Xác nhận đơn cấp lại thẻ bảo hiểm y tế tự nguyện từ 6,5 ngày rút còn 1 ngày.
Xác nhận đơn gia hạn nợ xóa đói giảm nghèo từ 7 ngày còn 4 ngày.
Xác nhận hộ nghèo vay vốn từ 7 ngày còn 4 ngày, đăng ký khai tử không quá 30 phút.
Bên cạnh đó, quận triển khai thực hiện giải quyết hồ sơ ngoài giờ hành chính tại bộ phận tiếp nhận.
Và trả kết quả cấp quận từ 17 giờ đến 18 giờ chiều thứ hai, thứ ba hàng tuần.
Các phường đang thí điểm mô hình cung cấp dịch vụ công phục vụ nhân dân ngoài giờ hành chính. Công tác cải cách hành chính đối với đội ngũ cán bộ công chức thì hiện.
Cán bộ công chức phải có trách nhiệm trong cái quá trình thực hiện nhiệm vụ của mình, phải hướng dẫn tận tình, giúp cho người dân có thể hiểu và thực hiện chính xác các cái hồ sơ. Thì cán bộ công chức còn phải có trách nhiệm, phải có một cái sự năng động hơn để làm sao mà thực hiện các cái bước trong cái quy trình giải quyết cái hồ sơ cho người dân được nhanh hơn.
Kiểm soát bộ máy, công tác tiếp dân và đổi mới công nghệ là những đột phá mới.
Trong công tác cải cách hành chính ở quận 3 thời gian qua.
Để đáp ứng nhu cầu của người dân và doanh nghiệp, tới đây, quận 3 tiếp tục đẩy mạnh.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác cải cách các thủ tục và liên thông điện tử.